Từ ngày mai ngày 9 tháng 11, ô tô được lưu thông tại đường vành đai 2 trên cao, đoạn ngã tư Sở, ngã tư Vọng.
Các phương tiện bao gồm xe mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ, người đi bộ bị cấm lưu thông trên tuyến đường này.
Phương tiện lưu thông ở đường vành đai 2 dưới thấp, đường Trường Trinh.
Theo sự hướng dẫn điều tiết của hệ thống biển báo, sơn kẻ, đèn tín hiệu giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đồng thời thực hiện thí điểm việc điều chỉnh tổ chức giao thông tại nút ngã tư Sở.
Theo đó, sáng thứ hai tới, cấm phương tiện trên đường Tây Sơn dưới thấp rẽ trái và đi thẳng qua nút giao ngã tư Sở.
Các phương tiện lưu thông theo hướng từ Tây Sơn rẽ phải sang đường Láng.
Và quay đầu tại điểm mở giải phân cách trên đường Láng để ra Trường Chinh hoặc rẽ phải ra đường Nguyễn Trãi.